Sáng nay, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức trọng thể kỷ niệm 75 năm.
Ngày truyền thống lực lượng hậu cần kỹ thuật công an nhân dân.
Ngày 25 tháng 1 năm 1948, ngày 25 tháng 1 năm 2023.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính dự và phát biểu tại chương trình kỷ niệm.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Cùng dự có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Thủ tướng Phạm Minh Chính ghi nhận và khẳng định.
Lực lượng hậu cần kỹ thuật công an nhân dân đã có nhiều đóng góp thầm lặng.
Nhưng rất quan trọng, đảm bảo yêu cầu công tác nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân.
Phục vụ sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Từ những ngày đầu khi chưa hình thành các đơn vị độc lập trong lực lượng công an.
Đến nay, lực lượng hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân đã được tổ chức đồng bộ.
Từ cơ quan bộ đến công an các đơn vị địa phương.
Ở đâu có tổ chức bộ máy của lực lượng công an.
Thì ở đó có bộ phận hậu cần, kỹ thuật phục vụ yêu cầu công tác, chiến đấu.
Chăm lo đời sống, sức khỏe cán bộ, chiến sĩ công an nhân dân.
Trải qua 75 năm phấn đấu xây dựng và trưởng thành.
Thấm nhuần sâu sắc 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Tuyệt đối trung thành với Đảng, nhà nước, với Tổ quốc và nhân dân.
Lực lượng hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân đã có nhiều đóng góp thầm lặng.
Nhưng rất quan trọng, nhất là những nhiệm kỳ gần đây.
Lực lượng hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân đã làm tốt công tác tham mưu.
Về quản lý kế hoạch, tài chính, hậu cần, kỹ thuật.
Theo hướng tập trung, thống nhất, đồng bộ, liên thông, từ bộ đến công an các đơn vị địa phương.
Tập trung cho công an cấp cơ sở, các lực lượng trực tiếp chiến đấu.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Phạm Minh Chính biểu dương.
Và trân trọng cảm ơn những đóng góp, cống hiến, hy sinh của các thế hệ cán bộ, chiến sĩ.
Lực lượng hậu cần kỹ thuật đã góp phần tô thắm thêm truyền thống.
Đồng thời nhấn mạnh, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã đề ra phương châm.
Là xây dựng con người là trung tâm, hiện đại trước kết hợp với hiện đại.
Về phương tiện, hậu cần, kỹ thuật, bảo đảm đồng bộ, phù hợp.
Xuất phát từ tư tưởng con người là gốc của mọi công việc.
Xây dựng con người là nhiệm vụ then chốt của then chốt.
Trong bối cảnh đó, để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Lực lượng hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân phải đổi mới tư duy.
Cách nghĩ, cách làm.
Có tầm nhìn xa, sáng tạo, phát huy tinh thần đoàn kết, đồng lòng.
Không ngừng phấn đấu, rèn luyện, nỗ lực vượt qua mọi khó khăn, thử thách.
Nhanh chóng chuyển từ phương thức thụ động cấp phát sang chủ động đi trước một bước.
Chuẩn bị các điều kiện vật chất, kỹ thuật cần thiết.
Phục vụ toàn diện công tác chiến đấu của lực lượng công an nhân dân.
Tinh thần là đổi mới tư duy.
Nguồn lực bắt nguồn từ tư duy.
Động lực bắt nguồn từ sự đổi mới.
Rồi sức mạnh bắt nguồn từ.
Tinh thần chung là như vậy.
Và nghị quyết 12 cũng xác định rất rõ.
Và Đảng ủy Công an Trung ương hiện nay đang chỉ đạo rất rõ.
Lấy cái tinh thần đổi mới sáng tạo.
Để chúng ta thúc đẩy.
Cái sự phát triển của chúng ta trong cái thời đại ngày nay.
Và không đổi mới sáng tạo thì chúng ta sẽ đi sau thôi.
Bắt không kịp với lại cái tình hình.
Nên lấy cái đổi mới sáng tạo.
Và thúc đẩy cái hiện đại hóa.
Trên mọi mặt là như vậy.
Tập trung quán triệt sâu sắc.
Và thực hiện nghiêm.
Trương đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước.
Và các quy định hướng dẫn về công tác hậu cần.
Kỹ thuật của Bộ Công an.
Chú trọng công tác nghiên cứu.
Phân tích dự báo.
Để kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước.
Các chủ trương chính sách lớn.
Về công tác hậu cần kỹ thuật công an nhân dân.
Đổi mới hoàn thiện phương thức.
Bảo đảm hậu cần.
Trong tình hình mới.
Bây giờ cái điều kiện thì nó có thế thôi.
Nhưng mà mình làm sao để mình sử dụng cho nó có hiệu quả.
sử dụng cho nó có hiệu quả

Cái gì là cái mình phải chuyển giao công nghệ.
Cái gì là cái mình phải nghiên cứu sản xuất.
Và cái gì là cái phải.
Tự lực cánh sinh.
Để góp phần thực hiện.
Xây dựng cái nền kinh tế độc lập tự chủ.
Và tích cực hội nhập.
Chủ động hội nhập.
Nhưng mà thực chất và hiệu quả.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng đặc biệt nhấn mạnh.
Việc chủ động tranh thủ các nguồn lực.
Để đầu tư xây dựng cơ sở vật chất.
Tăng cường.
Phương tiện, trang thiết bị phục vụ công tác chiến đấu.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Xây dựng, hoàn thiện chiến lược đầu tư.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Theo hướng tập trung chuyên sâu, trọng tâm, trọng điểm.
Làm việc nào dứt việc đó.
Công khai, minh bạch, tránh giàn trải, lãng phí.
Tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát.
Phòng chống tham nhũng, tiêu cực, thất thoát, lãng phí.
Thực hành tiết kiệm.
Tiếp tục xây dựng lực lượng.
Theo tinh thần nghị quyết số 12 nqtvk của Bộ Chính trị.
Phát triển nguồn nhân lực hậu cần kỹ thuật chất lượng cao.
Nhất là các chuyên gia, nhà quản trị giỏi.
Có tầm nhìn, trí tuệ, khả năng đi trước, đón đầu.
Phát biểu tại buổi lễ.
Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn tình cảm.
Sự quan tâm của Đảng, Nhà nước.
Và cá nhân Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Đối với lực lượng công an nhân dân.
Đồng thời khẳng định lực lượng công an nhân dân.
Sẽ tiếp thu nghiêm túc và tổ chức thực hiện.
Có hiệu quả ý kiến chỉ đạo của đồng chí Thủ tướng.
Tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang.
Không ngừng rèn luyện, phấn đấu, khắc phục khó khăn.
Quyết tâm hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Góp phần thực hiện thắng lợi.
Nghị quyết 12 nqtvk của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tại lễ kỷ niệm, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì, hạng ba.
Và bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Tặng các tập thể cá nhân xuất sắc.
Bộ trưởng Tô Lâm trao bằng khen của Bộ Công an.
Tặng các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong công tác hậu cần kỹ thuật.